Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai.
Liên quan tới vụ bán rẻ ba khu đất gây thiệt hại 45 tỷ đồng.
Theo điều tra, dù biết rõ quy định của pháp luật.
Nhưng ông Nguyễn Ngọc Hai vẫn ban hành chủ trương giao ba lô đất trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Cho công ty Tân Việt Pháp vào năm hai nghìn.
Nhưng áp dụng giá đất được phê duyệt năm 2013 trái quy định của pháp luật.
Cùng thực hiện hành vi phạm tội với ông Hai.
Còn có một số lãnh đạo cán bộ Ủy ban nhân dân và các cơ quan chuyên môn.
Thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Đối tượng thứ hai cũng chính là người trực tiếp cầm kiếm.
Truy sát khiến cho hai người bị thương tại trạm dừng nghỉ.
Ở trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ.
Đó là Huỳnh Thanh Điều, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Điều bị bắt khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Quốc Trưởng trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã rủ Điều và hai người bạn cùng mang hung khí đi tìm đối thủ.
Hậu quả một nạn nhân đã bị Điều chém đứt lìa cánh tay trái.
Còn một người bị thương nhẹ.
Trường đã bị bắt giữ ngay sau khi xảy ra vụ việc vào ngày.

Tính mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hồ Văn Nghĩa quê tại tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Duy Phương trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Văn Đô chú tại tỉnh An Giang đã bị đưa ra xét xử.
Các đối tượng này đã giả danh cơ quan công an thông báo bị hại có liên quan tới chuyên án đang bị điều tra.
Buộc các bị hại mua điện thoại tải ứng dụng có logo của Bộ Công an.
Nhập các thông tin để chiếm quyền sử dụng rồi chuyển tiền vào tài khoản do Nghĩa, Phương, Đô quản lý.
Nghĩa sau đó rửa tiền bằng cách mua tiền ảo và được đối tượng tên là Jack Liu, quốc tịch Malaysia, trả công hơn 2,4 tỷ đồng.
Bốn nạn nhân đã bị lừa đảo gần 5,1 tỷ đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Quốc Bảo, trú tại tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 5, Quốc đến một tiệm vàng ở xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Giả vờ hỏi mua một chiếc lắc tay trị giá hơn 30 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng sơ hở, Quốc đã giật lấy chiếc lắc tay rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Quốc khai nhận đã đem tài sản đi cầm cố được 26 triệu đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Anh sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Ninh, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Sĩ Lĩnh, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, tổ 35 cũ, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 ngõ 1142 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.